Hòn Sơn là địa giới của xã đảo Lại Sơn, thuộc huyện đảo Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Nhìn từ bản đồ sẽ thấy đảo Hòn Sơn được bao bọc bởi Hòn Tre, Hòn Nghệ, quần đảo Nam Du và đảo Phú Quốc.
Có lẽ được sự che chắn nên vùng biển đảo này khá bình yên.
Nơi đây, một hòn đảo thiên tạo với cảnh sắc thiên nhiên đầy quyến rũ.
Dáng vẻ của sự hoang sơ, huyền bí, gợi nên nét đẹp trữ tình đầy thi vị.
Những lợi thế từ thiên nhiên cùng với sự đầu tư về kết cấu hạ tầng.
Đó là tất cả yếu tố tiên quyết để hòn đảo này trở thành một trong những điểm du lịch nổi tiếng của tỉnh Kiên Giang trong những năm gần đây.
Tên gọi Hòn Sơn hay Hòn Sơn Gái được hình thành từ những truyền thuyết dân gian.
Vào thế kỷ thứ 17, trên đường trốn chạy quân Tây Sơn, đoàn quân của Nguyễn Ánh đã đến đảo này ẩn náu.
Giữa biển khơi, đoàn người chạy loạn, vừa đói lại vừa khát.
Đêm nọ, Nguyễn Ánh nằm mơ thấy một tướng quân đến lại và dẫn ông đến suối nước ngọt, nơi có nhiều con gái cá.
Khi giật mình tỉnh giấc, ông liền đến đó.
Quả nhiên, ông tìm được suối nước ngọt, đồng thời cũng có nhiều con rái cá bắt cá dâng lên cho ông.
Biết ơn dòng nước và những con rái cá, ông đặt tên cho hòn đảo này là Lại Sơn Hòn Gái.
Dần dần người ta gọi quen là hòn Sơn Rái.
Đảo Hòn Sơn có 7 đỉnh núi cao thấp khác nhau.
Cao nhất là đỉnh Ma Thiên Lãnh với độ cao khoảng 450 m so với mặt nước biển.
Ma Thiên Lãnh, cái tên mới nghe qua đã thấy nhóm màu huyền thoại, khiến người ta không khỏi hiếu kỳ.
Tờ mờ sáng, chúng tôi đã sẵn sàng hành trình chinh phục đỉnh Ma Thiên Lãnh.
Từ chân núi lên đỉnh khoảng hơn 2,5 km, đường đi từ điểm xuất phát đến nửa đoạn đường đã được bê tông hóa.
Không khó đi, nhưng đường dốc gây cảm giác mệt mỏi, mồ hôi ướt áo ngay từ chặng đường đầu tiên.
Trên núi có rất nhiều loại thực vật, cây trái cùng nhau sinh trưởng trong tự nhiên.
Người dân sống trên núi cũng dựa vào đó mà sinh kế.
Nửa đoạn đường còn lại là đường mòn, đất đá gồ ghề, khó đi.
Đoạn đường này quả thực là sự thử thách cho những du khách có lòng kiên trì và đam mê thám hiểm.
Tuy nhiên, càng lên cao, khí hậu càng mát mẻ.
Vân Vi bị cuốn vào những câu chuyện ly kỳ, huyền thoại ở chốn này, giúp chúng tôi quên đi cái mệt.

Dân địa phương có người gọi là Ma Thiên Lãnh, người lại gọi là Mai Thiên Lãnh, vì mỗi cái tên đều được hình thành từ một câu chuyện khác nhau.
Tương truyền, trên đỉnh núi có một hang động rất thần bí, dây leo một nhiều nơi miệng hang.
Không ai biết trong hang động ấy có những gì và hang ăn thông đến đâu.

Ngày xưa, có vài người mạo hiểm lần dây leo để xuống hang khám phá, nhưng không một ai trở về.
gần đến đỉnh chúng tôi phải chui qua một hang đá

lần từng bước chân chậm gãy trong ánh sáng mờ ảo

Quanh chân núi, những chiếc tàu cá yên bình neo bến nghỉ ngơi.
Tất cả hòa quyện thành một bức tranh sơn thủy hữu tình, sống động.
Khiến những ai đã đặt chân đến nơi này sẽ rất khó quên.
Đây là lần đầu tiên em đến với Mai Thiên Lĩnh.
Cảm giác lúc đầu em đi là thấy nó rất là mệt.
Cái đoạn đường nó dài quanh co.
Khi mà leo lên tới đỉnh rồi thì thấy nó rất là.
Đẹp mà gió rồi mát, cảm thấy rất sảng khoái.
Em thấy đây là một khu du lịch rất là tiềm năng.
Em sẽ đến đây và giới thiệu cho bạn em đến đây nhiều hơn.
Sau khi tiêu tốn nhiều năng lượng để chinh phục đỉnh Ma Thiên Lãnh.
Trên đường về, du khách có thể dừng chân nghỉ ngơi.
Ở các quán nhỏ quen đường.
Thưởng thức các món ăn đặc sản của miền sơn dã.
Nhờ việc phát triển du lịch.
Những người dân sống trên triền núi này.
Ngoài việc sống bằng nghề rừng.
Thì giờ đây họ lại có thêm thu nhập từ hoạt động dịch vụ ăn uống.
Hòn Sơn có 5 bãi biển và một ghềnh đá.
Biển chiều không dậy sóng cũng không quá êm đềm.
Bờ cát trắng trải dài thoai thoải.
Rặng dừa xanh nghiêng mình đón gió.
Du khách thỏa sức vui đùa.
Hòa mình với thiên nhiên, sóng biển.
Lưu lại những khoảnh khắc thú vị ở nơi đây.
Đặc biệt, bãi tắm Cây Dừa Nằm là một điểm đến nổi bật.
Rất được yêu thích mỗi khi du khách đến với vùng đảo này.
Hòn Sơn được thiên nhiên ưu ái.
Có nhiều tiềm năng để phát triển ngành du lịch.
Tuy nhiên, đến nay chưa được đầu tư du lịch theo hướng chuyên nghiệp.
Đa phần là tự phát, người dân kinh doanh theo phương thức du lịch cộng đồng.
Về định hướng trong thời gian tới thì phát triển du lịch.
Đối với góc độ địa phương thì tiếp tục vận động và tuyên truyền người dân thì mạnh dạn.
Mạnh dạn thì phát triển các mô hình du lịch trên địa bàn.
Thứ hai nữa là tuyên truyền các hộ kinh doanh.
Thì cũng phải bảo đảm về thứ nhất là về vệ sinh môi trường.
Thứ hai là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thứ ba là phải niêm yết đúng giá, bán đúng bảng giá, không tự ý nâng giá.
Sắp tới nữa thì sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể của huyện.
Thì cũng đẩy mạnh cái công tác truyền thông để quảng bá thêm về du lịch của Lại Sơn.
Những năm gần đây, dân địa phương kết hợp nuôi cá lồng bè và du lịch.
Mô hình này cũng khá ổn định, giúp hộ kinh doanh tăng nguồn thu nhập đáng kể.
Từ giữa năm 2018, nhà bè du lịch mang tên Hội quán và làng chài được thành lập.
Phục vụ nhu cầu tìm về với thiên nhiên vùng biển đảo của khách phương xa.
Không chỉ riêng chúng tôi mà bất cứ ai cũng đều háo hức.
Khi tự tay mình câu được những con mực, con cá từ biển.
Ngồi hàng giờ đồng hồ trên chiếc bè dập dềnh sóng nước để trải nghiệm với dịch vụ này.
Thú vị không ít.
Hơn hết, chúng ta có thể cảm nhận được phần nào sự vất vả của ngư dân trong nghề hạ bạc.
Biển hào phóng, ban quyền lợi thiên nhiên cho ngư dân.
Nhưng ngư dân muốn bám biển mưu sinh vững bền không là điều đơn giản.
Họ không chỉ cần lao mà còn phải sáng tạo để bắt nhịp với sự phát triển của xã hội.
Và nhu cầu cuộc sống. Thứ bảy chủ nhật số lượng người xuống đây.
Tầm cỡ trăm trăm ngoài người. Đó, tại bên đây tụi anh có hỗ trợ câu mực nè, câu cá rồi đó, khách thích, ta thường xuống nhiều lắm.
Tầm thứ bảy chủ nhật tụi anh kiếm lợi nhuận cỡ triệu, triệu ngoài 2 triệu đó.
Lúc anh mở cái làng bè này thì thu nhập của anh cũng ổn định hơn ngày thường.
Với lại kinh tế gia đình anh cũng đang từng bước tiến lên vậy đó.
Anh sẽ hướng tới sang năm cho anh sẽ mở thêm một cái nữa ghép chung cái này luôn.
Cái làm bự ra cho nó rộng rãi cho khách hơn nhiều hơn.
Tôi đến đây lần thứ hai rồi. Thì đây là lần thứ hai tôi quay lại.
Lần trước đi lại thì thấy nó cảnh rất là đẹp, nó nét đẹp nó cũng còn hoang sơ, rồi biển thì rất là trong.
Hải sản đây tươi sống rất là ngon, cảnh nhiều cảnh đẹp nên cuốn hút tôi đi quay lại.
Tại cảm giác câu được mà dính được mực á, rồi mình ăn tươi sống trên bàn thế này nè.
Nó tạo cho mình cảm giác rất là lạ, rất là thích thú, làm cho mình cuốn hút mình.
Thì mình cũng muốn trải nghiệm như thế này, rất là thích.
Giữa muôn trùng sóng nước của biển đêm, gió thổi vi vu, mang theo vị mặn ướm vào da thịt.
Thưởng thức hải sản tươi sống do tự tay mình vừa bắt được.
Không gian này, hương vị này mang đến cho chúng tôi một cảm.
Giác không thể tuyệt vời hơn.
Một ngày trôi qua trên đất đảo với nhiều khúc bậc cảm xúc.
Quý vị thân mến, trên địa phận của tỉnh Kiên Giang.
Có rất nhiều địa điểm du lịch thu hút du khách trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, ở mỗi nơi sẽ mang đến cho chúng ta những cảm nhận riêng biệt.
Hãy thử một lần trải lòng và hòa nhập với đời sống của các cư dân và thiên nhiên nơi hải đảo.
Quý vị sẽ cảm nhận được nhiều điều ý nghĩa hơn trong cuộc sống.
Và ngay bây giờ đây, xin mời quý vị hãy cùng với Mộng Ngân.
Thư giãn với sóng biển, cùng nghe biển hát và lưu lại những khoảnh khắc tuyệt vời.
trước khi chúng ta kết thúc hành trình đến với Hòn Sơn.